Thực hiện hành vi tham ô tài sản từ năm 2021 đến tháng 12 năm 2022 với tổng số tiền trên 80 tỷ đồng.
Theo đó, trong thời gian làm hiệu trưởng, ông Vinh đã ký duyệt các tờ séc không có nội dung.
Sau đó Tâm mới điền vào số tiền.
Với thủ đoạn này, Tâm đã nhiều lần rút tiền thành công từ tài khoản ngân hàng.
Của trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng. Sau đó Tâm không nhập quỹ tiền mặt mà sử dụng hết vào mục đích cá nhân.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Tâm và Huy về tội tham ô tài sản.
Liên quan tới ma túy, Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với các lực lượng chức năng Công an tỉnh Bô Ly Khăm Xây Lào.
Vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy, thu 31 kg ma túy cùng nhiều tăng vật khác.
Vào tối ngày 20 tháng 2.
Tại đường mòn Hồ Chí Minh thuộc địa phận huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng phát hiện Nguyễn Xuân Trình và Phạm Văn Long cùng chú tại huyện Vũ Quang có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Các tổ công tác đã ập vào khống chế bắt giữ hai đối tượng.
Tại hiện trường thu giữ 31 kg ma túy. Các đối tượng khai nhận số ma túy trên do các đối tượng người Lào vận chuyển.
Từ bên kia biên giới về gồm 10 kg ketamin và 21 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Nếu chót lọt số ma túy này sẽ được Trình và Long gửi theo đường xe khách vào tỉnh Bình Dương tiêu thụ.
Thời gian qua, tình trạng vay lãi nặng, tín dụng đen, đòi nợ thuê xảy ra tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Và các tỉnh thành phố trên cả nước.
Thủ đoạn hoạt động của bọn tội phạm tinh vi, liều lĩnh.
Và điều đáng nói là chúng còn núp bóng công ty tư vấn luật thực hiện hành vi đe dọa và khủng bố nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Lực lượng công an liên tục mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp loại tội phạm này.
Công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt, địa chỉ tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Thành lập từ tháng 4 năm 2020, có khoảng 200 nhân viên và thuê một người đứng tên đăng ký pháp nhân.
Còn hai phó giám đốc điều hành hoạt động đều không có văn bằng chuyên ngành luật là Trần Văn Châu và Hồ Quốc Hùng.
Chủ yếu chúng hoạt động đòi nợ thuê dưới danh nghĩa hợp đồng trợ giúp pháp lý.
Sau quá trình xác minh và có đầy đủ.
Tài liệu chứng cứ để chứng minh cái tổ chức này là tổ chức tội phạm.
Thì chúng tôi đã báo lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo cục C02 và Công an Tiền Giang đã huy động.
Hơn 120 cán bộ chiến sĩ trực tiếp phối hợp với lại cục cảnh sát hình sự.
Và công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành khám phá chuyên án.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định ổ nhóm tội phạm này có sự phân công cụ thể từng công việc.
Cho nhân viên công ty thông qua trưởng phòng và các trưởng nhóm.
Các nhân viên được huấn luyện thủ đoạn đòi nợ, được giao hồ sơ khách hàng còn nợ tiền và thông tin cá nhân.
Các nhóm trưởng sẽ hướng dẫn nhân viên cách thức đòi tiền theo cấp độ tăng dần.
Trước tiên là gọi điện đe dọa khách hàng trả tiền, sau đó đe dọa giết người thân.
Và tiếp đến là mang bình ga, quan tài đến nhà của khách hàng dọa cho nổ.
Trung bình mỗi tháng, công ty nhận từ 140.000 đến 240.000 hợp đồng vay tiền của các khách hàng.
chưa trả tiền
Trả được để phân chia cho các nhân viên công ty đòi nợ.
Công ty được trả từ 25% đến 35% trên tổng số tiền thu được để trả lương cho nhân viên.
Và mua các công cụ phương tiện phục vụ việc đe dọa khủng bố người nợ tiền.
Tính đến thời điểm cơ quan điều tra bắt giữ, tổng số tiền các đối tượng đã thu được là gần 1.000 tỷ đồng.
Thì nhiệm vụ của tụi em thì sẽ liên hệ gọi điện thoại nhắc nợ khách hàng để yêu cầu khách hàng đóng tiền.
Sau khi mà khách hàng đóng tiền thì tụi em sẽ được nhận cái mức phần trăm trên cái mức mà khách hàng đóng á. Xem mức độ mà khách hàng có thiện chí hợp tác hay không thì sau đó tụi em.
Nhiều nạn nhân vì hoảng sợ trước những hành vi đe dọa khủng bố nên không dám tố cáo hành vi phạm tội của nhóm đối tượng.
Đây cũng là khó khăn lớn trong công tác điều tra, chấn áp, xử lý loại tội phạm này.